Tại khu công nghiệp Đồng Văn, tỉnh Hà Nam, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức tuyên truyền phổ biến luật công đoàn và luật lao động cho công nhân lao động trong khu công nghiệp.
Nội dung tuyên truyền tập trung về chính sách các vấn đề mà người lao động thường xuyên gặp phải.
Như hợp đồng lao động, thời giờ làm việc, thời giờ nghỉ ngơi, chế độ đối với lao động nữ, điều kiện môi trường làm việc.
Hoạt động của tổ chức công đoàn trong việc chăm lo bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng cho công nhân viên chức lao động.
Cũng như quyền và nghĩa vụ của người lao động khi là đoàn viên công đoàn.